Xuân gắn kết yêu thương là chủ đề của buổi gặp mặt đầu xuân Kỷ Hợi dành cho cộng đồng người Việt.
Do Đại sứ quán Việt Nam tại Bangladesh chủ trì tổ chức mới đây.
Tại buổi gặp mặt, Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Nhân dân Bangladesh Trần Văn Khoa nhấn mạnh.
Năm 2018 là một năm vô cùng đáng nhớ, không chỉ đối với quan hệ hai nước.
Mà còn đối với cộng đồng người Việt Nam tại Bangladesh.
Chuyến thăm của cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới Bangladesh vào tháng 3 năm 2018.
Đã đánh dấu chặng đường 45 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Đồng thời thể hiện sự quan tâm của lãnh đạo Đảng và Nhà nước tới cộng đồng người Việt đang sinh sống.
Làm việc và học tập tại Bangladesh, một phần không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Cũng trong buổi gặp mặt, cộng đồng người dân Việt Nam tại Bangladesh đã chia sẻ về những khó khăn.
Cũng như những thành công trong công việc, học tập và các hoạt động hướng về quê hương, đất nước.
Cộng đồng người Việt Nam tại Bangladesh cũng bày tỏ quyết tâm mỗi kiều bào sẽ trở thành.
Một sứ giả văn hóa.

Đưa những giá trị của đất nước lan tỏa tới mọi người dân Bangladesh.
Thông qua sự đoàn kết, chăm chỉ, chịu khó của cộng đồng người dân Việt Nam tại đây.